Vụ việc bạo hành trẻ em ở cơ sở giữ trẻ Mầm Xanh, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang gây xôn xao dư luận.
Điều đáng nói là đa số trẻ gửi ở đây đều là con của công nhân lao động.
Với đồng lương ít ỏi, cuộc sống khó khăn, đại đa số công nhân chỉ dám gửi con ở những cơ sở mầm non bình dân, thậm chí là lớp gửi trẻ tự phát.
Vấn đề đặt ra là làm thế nào để hạn chế được tình trạng bạo hành, để mỗi công nhân lao động yên tâm sản xuất.
Theo ý kiến của đại diện các cơ quan quản lý.
Thì cần áp dụng triệt để những hình phạt tăng nặng để làm gương và răn đe.
Còn ý kiến của nhiều phụ huynh và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thì nên cần thiết phải đưa quy định lắp camera tại các trường mầm non tư thục.
Hàng vạn xe máy vô chủ nằm phơi mưa phơi nắng chiếm dụng bến bãi không chỉ gây lãng phí tài sản mà còn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Đây cũng là nội dung được đề cập đến qua bài viết Nguy cơ từ hàng vạn xe vô chủ trên báo Thanh Niên.
Tại nhiều bãi giữ xe ở thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều xe máy được gửi nhưng suốt thời gian dài sau đó không có người tới lấy.
Khiến đơn vị quản lý bãi xe chưa biết xử lý thế nào.
Không riêng gì bến xe hay sân bay, các bệnh viện, kho bãi của các cơ quan công an cũng gặp tình huống tương tự.
Theo quy định hiện hành, phương tiện vi phạm hành chính đã quá thời hạn tạm giữ mà không biết rõ chủ sở hữu.
Người quản lý, người sử dụng hợp pháp hoặc những người này không đến nhận lại phương tiện vi phạm hành chính.
Cơ quan công an sẽ căn cứ theo quy định.
Tiến hành các thủ tục tịch thu phương tiện xung vào công quỹ nhà nước.
Tuy nhiên, đối với phương tiện khách bỏ quên tại các bãi giữ xe thì chưa có quy định pháp luật để điều chỉnh.
Nên chủ bãi giữ xe, kể cả cơ quan chức năng địa phương cũng lúng túng khi xử lý phương tiện này.
Cảnh báo đi xe máy vào đường vành đai 3 trên cao gây tai nạn chết người là nhan đề bài viết được đăng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Sau khi đưa vào vận hành khai thác tuyến đường vành đai 3 Hà Nội đã giúp giảm ách tắc giao thông.
Tạo thông thoáng trong lưu thông tại các nút giao cửa ngõ của thủ đô.
Song những vi phạm tại tuyến đường cao tốc trên cao diễn ra liên tục, có hệ thống và dai dẳng.
Vi phạm phổ biến nhất vẫn là tình trạng mô tô, xe máy vượt lối leo lên trên đường cao tốc trên cao.
Cùng với đó, tại các điểm lên xuống ở hai chiều đường.
Tình trạng xe khách dừng đỗ đón trả khách sai quy định thường xuyên diễn ra.
Mặc dù đã có chế tài xử phạt, nhưng dường như người tham gia giao thông vẫn bỏ lơ những quy định này và cố tình vi phạm.
Khi thấy bóng dáng lực lượng chức năng liền quay đầu bỏ chạy, gây nguy hiểm đến các phương tiện khác đang lưu thông.
Còn trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay thì có bài Tăng chế tài, siết trách nhiệm.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt và tạo được chuyển biến bước đầu.
Nhưng tình trạng vi phạm trật tự xây dựng vẫn tái diễn.
Thực tế, để ngăn chặn vi phạm trật tự xây dựng, cấp ủy chính quyền cơ sở có đầy đủ các công cụ phù hợp để phát hiện xử lý vi phạm từ sớm.
Nhưng chính vì thiếu trách nhiệm, chưa nói là còn hiện tượng bao che cho vi phạm, né tránh xử lý của cán bộ là những kẽ hở khiến vi phạm trật tự xây dựng phát sinh.
Đó là những lý do khẳng định thuốc đặc trị vi phạm trật tự xây dựng chính là nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ lãnh đạo, quản lý và trước hết là cấp cơ sở.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.